Thưa quý vị, mới đây nút giao ngã tư Sở Hà Nội một lần nữa lại được tổ chức giao thông để giảm thiểu tình trạng ùn tắc.
Và đây không phải là lần đầu tiên các phương án tổ chức giao thông tại nút giao trọng điểm này được triển khai.
Thế nhưng vẫn không thể giải quyết được triệt để, thậm chí còn phát sinh thêm điểm ùn tắc mới.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Năm 2020, tuyến Trường Chinh chính thức hoàn thiện việc nâng cấp mở rộng và thông xe cầu cạn vành đai 2 trên cao.
Tuyến vành đai 3 bấy giờ vốn đã quá tải và thế là dòng phương tiện bắt đầu dồn về vành đai 2.
Đường rộng, lưu lượng lớn, đường trên cao thoáng, di chuyển nhanh, cả áp lực và cường độ đều gia tăng vào nút ngã tư Sở.
Vốn đã chịu áp lực rất lớn từ tuyến Nguyễn Trãi.
Chưa mở rộng cái đường Trường Chinh ấy và có cái cầu ấy thì đường ngã tư Sở đi rất là thông thoáng, nó không nhiều lưu lượng xe như bây giờ.
Lưu lượng xe giờ là nó quá nhiều và nó bị.
Ách tắc. Tầm cái sáng tầm chiều cái tắc liên tục từ đầu cầu xuống như này.
Là chủ yếu là cái đường Trường Chinh. Bây giờ là từ hồi là phát sinh ra cái cầu này giờ là tắc đường Trường Chinh tắc nhiều nhất.
Giao thông như một dòng chảy và các tuyến đường chính là các ống nước.
Khi cục bộ một đoạn ống được nâng cấp thì lưu lượng sẽ dồn về khu vực này và ở nút thoát là ngã tư Sở.
Với các tuyến thoát là Tây Sơn và Láng hiện vẫn chưa được nâng cấp.
Thì kết quả tình trạng ùn tắc như ngày hôm nay.
Là khó tránh khỏi.
Và hệ quả là có những đoạn tuyến chúng ta làm mới hoặc nâng cao được năng lực.
Sẽ hút nhiều lưu lượng vào đó hơn.
Và dẫn đến là những cái đoạn sau đó mà chưa được mở rộng.
Với năng lực còn thấp kém thì không thể tiếp nhận được cái lượng lưu lượng mới tăng thêm.
Đây là cái mức độ ùn tắc nó lại càng nghiêm trọng hơn.
Khi chúng ta mở rộng một vị trí.

Thì dòng chảy nó sẽ tắc ở đó.
Rõ ràng khi lưu lượng quá tải.
Thì việc điều hướng dòng phương tiện.
Như cái cách mà Hà Nội đã và đang áp dụng trong 2 năm qua.
Không mang đến nhiều hiệu quả.
Một trong những giải pháp căn cơ.
Đó là chúng ta nối dài cái đường trên cao để băng qua khỏi ngã tư Sở.
Nối vào đường Láng là một con đường mới được mở rộng và có tiết diện rất là lớn.
Thì cái biện pháp đó chắc chắn là sẽ giúp giải quyết.
Một cách căn bản cái vấn đề ùn tắc tại ngã tư Sở.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh.
Câu chuyện của nút ngã tư Sở.
Phản ánh rất rõ ràng sự thiếu hụt hạ tầng giao thông nghiêm trọng ở thủ đô hiện nay.
Với tốc độ phát triển hạ tầng giao thông.
Luôn hụt hơi với tốc độ gia tăng phương tiện.
Cùng với đó là những giải pháp hạn chế phương tiện cá nhân.
Không mấy cụ thể và rõ ràng trong suốt thời gian qua.
Thì việc giải quyết ùn tắc ở ngã tư Sở.
Chỉ là câu chuyện nóng đâu phủi đấy.
Chỉ xử lý được một điểm nổi cộm.
Trong cả mạng lưới giao thông.
Vốn đã quá tải suốt nhiều năm qua của Hà Nội.